các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé

các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
trong đó có phòng giám sát và lưu trữ hình ảnh camera giám sát
Khác lưu ý số tiền bảo hiểm theo hợp đồng có thể thấp hơn đáng kể so với mức thiệt hại mà các chuyên gia ước tính. Trước đó, Phó Chủ tịch Liên minh các trung tâm mua sắm Pavel Liulin ước tính thiệt hại do vụ cháy nhà hát này khoảng từ 6 đến 12 tỷ rúp. Cùng ngày 24 tháng 2, chủ sở hữu nhà hát Crocus City Hall, ông Aras Angalarov cho biết những kẻ khủng bố đã tìm cách hủy hoại các đoạn ghi hình qua camera giám sát. Những kẻ khủng bố muốn dùng dầu hỏa và xăng thiêu rụi phòng hòa nhạc và khán giả, trong đó có phòng giám sát và lưu trữ hình ảnh camera giám sát. Tuy nhiên, ban quản lý khu phức hợp đã kịp thời thông báo cho lực lượng.
Cứu hộ nơi lưu giữ cơ sở dữ liệu, nhờ đó ngăn chặn được đám cháy ở khu vực này.
Chủ sở hữu Crocus cho biết thêm rằng hệ thống chữa cháy hoạt động tốt.
Nên phần lớn mọi người thoát ra khỏi tòa nhà chìm trong biển lửa.
Thưa quý vị, Ủy ban điều tra Liên bang Nga ngày 24 tháng 3 đã đưa ra cáo buộc.
Đối với hai người đàn ông bị tình nghi tham gia vụ tấn công khủng bố nhà hát Crocus City Hall hôm 22 tháng 3.
Thông báo của tòa án quận Basmanny, Moscow, cơ quan tiếp nhận đơn yêu cầu bắt giữ các nghi phạm trong vụ án có đoạn.
Rachabalizoda, Saidakrami Murodali và Mirzoyev Dalezon Barotovic bị buộc tội theo phần 3 khoản B, điều 205.
Một hành động tấn công khủng bố mà một nhóm người thực hiện dẫn đến một vụ án mạng, Bộ luật hình sự Nga.
Cả hai nghi phạm đều được đưa tới tòa.
Án dưới sự hộ tống của lực lượng đặc nhiệm thuộc Cơ quan An ninh Liên bang Nga FSB.
Vụ án sẽ được điều tra kín để giữ bí mật và đảm bảo an toàn cho quá trình điều tra.
Khai nhận trước tòa thông qua phiên dịch, Mirzoyev khẳng định, tôi là công dân Tajikistan.
Nghi phạm cho biết hiện có ba con nhỏ, bản thân không có nghề nghiệp ổn định và giấy phép tạm trú đã hết hạn 3 tháng trước đây.
Trong một diễn biến khác có liên quan, Phó Chủ tịch Hội đồng An ninh Liên bang Nga Dmitry Medvedev cùng ngày tuyên bố.
Nga sẽ nhắm mục tiêu vào những kẻ đứng sau vụ xả súng đẫm máu tại nhà hát Crocus City Hall.
Ông Medvedev bày tỏ, những đối tượng có liên quan, bất kể nguồn gốc và địa vị từ quốc gia nào, hiện đều là mục tiêu chính và hợp pháp của chúng tôi.
Ngày 24 tháng 3 là ngày quốc tang của Nga để tưởng niệm những nạn nhân xấu số trong vụ khủng bố tại nhà hát Crocus City Hall.
Hàng nghìn người đã đến đặt hoa tưởng niệm ở cạnh hội trường, nơi xảy ra thảm kịch vào tối 22 tháng 3 dưới trời mưa lạnh.
Theo dữ liệu mới nhất từ các cơ quan chức năng của Nga, vụ tấn công khủng bố hôm 22 tháng 3 đã khiến 137 nạn nhân thiệt mạng và 182 người khác bị thương.
Số nạn nhân thiệt mạng còn có nguy cơ tăng lên.
Một nghi phạm liên quan đến vụ tấn công khủng bố đã bị bắt giữ, trong đó có 4 đối tượng trực tiếp thực hiện hành vi sát hại người.
Có thể thấy với mức độ thiệt hại nặng nề về người và của, vụ tấn công khủng bố ở Moscow đã gây rúng động dư luận quốc tế hôm 22 tháng.
Ba, dấy lên lo ngại về an ninh Nga hiện nay.
Vụ tấn công ở nhà hát Crocus City Hall ở Moscow một lần nữa cho thấy tổ chức khủng bố IS vẫn là mối đe dọa tiềm tàng đối với Nga.
Theo hãng tin AP, nhiều công dân Nga bắt đầu lo ngại về an ninh ở nước này và đặt câu hỏi rằng liệu hệ thống đảm bảo an ninh.
Bao gồm các camera giám sát được lắp ở khắp nơi có thật sự hiệu quả khi mà không thể phát hiện ra nhóm tay súng cầm vũ khí tiến vào nhà hát.
Theo đài CNN, vụ khủng bố ở Moscow xảy ra trong bối cảnh lực lượng an ninh Nga đang hết sức bận rộn cho cuộc chiến với Ukraine.
Và một số lực lượng cảnh sát an ninh của Nga cũng được điều động tới tiền tuyến.
Điều này khiến lưới an ninh trong nước trở nên mỏng hơn, từ đó dễ trở thành mục tiêu tấn công khủng bố hơn.
Thậm chí lực lượng bảo vệ nhà hát ở Crocus City Hall còn không được trang bị súng.
Khiến họ không thể đối phó với nhóm vũ trang và nhanh chóng bị hạ gục ngay từ đầu vụ tấn công khủng bố.
Hồi đầu tháng 3, Đại sứ quán Mỹ tại Nga cảnh báo rằng những thành phần cực đoan đang âm mưu tấn công vào các sự kiện tập trung đông người ở Moscow.
Chẳng hạn các buổi hòa nhạc.
FSB cũng tuyên bố đã chặn được hai nỗ lực tấn công của IS nhắm vào Nga trong tháng này.
Tuy nhiên, giới quan sát nhận định vụ tấn công ở nhà hát Crocus City Hall ở Moscow cho thấy FSB có vẻ như đã kiệt sức.
Và bị phân tâm vì cuộc chiến ở Ukraine, do đó đã không phát hiện kịp thời âm mưu tấn công của IS hôm 22 tháng 3.
Ngoài ra, giới chuyên gia còn cho rằng đợt tấn công lần này của nhóm tay súng nhằm vào Moscow được chuẩn bị rất kỹ lưỡng.
Khiến nhóm này dễ dàng tấn công cũng như dễ dàng thoát khỏi tầm mắt của lực lượng an ninh Nga.
Ông Adam Donik, chuyên gia an ninh của Cộng hòa Séc cho rằng, cách mà nhóm tay súng thực hiện vụ tấn công khủng bố ở Moscow.
và sau đó trốn thoát cho thấy đây là một cuộc tấn công được lên kế hoạch thực sự tỉ mỉ và phối hợp rất chặt chẽ.
Các chuyên gia cho rằng IS có động cơ mạnh mẽ để tấn công Nga.
Ông Colin Clark, chuyên gia chống khủng bố tại Soufan Center, tổ chức nghiên cứu có trụ sở tại New York, Mỹ cho rằng.
ISIS-K đã nhắm mục tiêu vào Nga trong 2 năm qua.
Và nhóm này cũng thường xuyên có phát ngôn chỉ trích lãnh đạo Nga.
Ông Michael Kugelman, chuyên gia tại trung tâm Wilson có trụ sở tại Washington, Mỹ cho biết.
ISIS-K coi Nga là một phần trong các hoạt động gây áp lực lên người Hồi giáo.
Trong tuyên bố, người phát ngôn của Tổng thư ký Liên Hợp Quốc, ông Stefan Dujarric cho biết Tổng thư ký Liên Hợp Quốc.
Antonio Guterres lên án vụ tấn công khủng bố bằng ngôn từ mạnh mẽ nhất.
trước đó đích thân ông guterres cũng đã gửi lời chia buồn sâu sắc
Cũng đã gửi lời chia buồn sâu sắc tới gia đình các nạn nhân, người dân và chính phủ Nga.
Ông chúc những người bị thương nhanh chóng hồi phục.
Cùng ngày, Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc lên án vụ tấn công khủng bố là ghê tởm và hèn hạ.
Mỹ, Liên minh châu Âu và nhiều nước châu Âu cũng lên án vụ tấn công đẫm máu tại Moscow.
Nhà Trắng gửi lời chia buồn tới các nạn nhân và cho biết đang cố gắng thu thập thông tin.
Người phát ngôn của Hội đồng An ninh Quốc gia Mỹ John Kirby nói.
Tâm trí của chúng tôi hướng về các nạn nhân của vụ tấn công khủng khiếp này, những hình ảnh thật khủng khiếp và khó xem.
Tổng thống Pháp Emmanuel Macron và Thủ tướng Italy Giorgia Meloni lên án vụ tấn công khủng bố.
Bằng những ngôn từ mạnh mẽ và cho rằng hành động giết hại người dân vô tội ở Moscow là không thể chấp nhận được.
Trong khi đó, một số nước châu Mỹ như Mexico, Argentina, Brazil, Chile, Colombia và Bolivia.
Bày tỏ tình đoàn kết với chính phủ và nhân dân Nga.
Nhóm phóng viên Thông tấn xã Việt Nam tại Trung Mỹ cho biết.
Bộ Ngoại giao Argentina ra thông báo phản đối vụ tấn công khủng bố tại trung tâm Crocus City Hall.
Làm hàng chục người thiệt mạng và hơn 100 người bị thương.
Thông cáo nhấn mạnh Argentina lên án mạnh mẽ và phản đối vụ tấn công khủng bố.
Đồng thời chia buồn sâu sắc với gia đình các nạn nhân và mong muốn những người bị thương sẽ nhanh chóng hồi phục.
Trên mạng xã hội X, Bộ Ngoại giao Mexico nêu rõ nước này cực lực phản đối mọi hành động bạo lực.
Nhằm vào người dân vô tội. Tuyên bố nêu rõ vụ tấn công là hành động khủng bố man rợ.
Mexico muốn thể hiện tình đoàn kết và sẵn sàng hỗ trợ Nga.
Thủ tướng Brazil và Chile cũng cực lực lên án vụ tấn công và bày tỏ tình đoàn kết với gia đình các nạn nhân ở Nga.
Bộ Ngoại giao Brazil cho biết trong số các nạn nhân không có công dân nước này.
Tổng thống Colombia Gustavo Petro cầu mong hòa bình cho các dân tộc Slav và cho thế giới.
Tổng thống Bolivia bày tỏ tình đoàn kết và chia buồn với Tổng thống Nga Vladimir Putin.
Người dân Nga và gia đình các nạn nhân, ông kêu gọi cộng đồng quốc tế cùng lên tiếng phản đối tấn công thảm khốc.
Trong khi đó, theo cập nhật mới nhất từ một số nguồn tin tại Nga, tổng số người thiệt mạng trong vụ tấn công đã lên tới 62 người.
Hiện lực lượng chức năng Nga vẫn chưa tìm kiếm được hầu hết tất cả các phòng trong khu tổ hợp Crocus City Hall.
Và số người thiệt mạng còn có thể tăng lên.
Theo tờ New York Times của Mỹ, trước đó các quan chức chống khủng bố của nước này đã cảnh báo về nguy cơ xảy ra một cuộc tấn công tại Nga.
Từ tháng 3, Mỹ đã thu thập được thông tin tình báo nói rằng nhà nước Hồi giáo Khorasan, hay còn gọi là ISIS-K.
Một chi nhánh của nhóm có trụ sở tại Uzbekistan đã hoạt động tại Nga trong thời gian qua và lên kế hoạch tấn công ở nước này.
Ngoài cảnh báo công khai, các quan chức tình báo Mỹ cũng đã thông báo riêng với giới chức Nga về một cuộc tấn công tiềm tàng có thể xảy ra.
Thông tin vừa rồi cũng khép lại chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.
Tất cả những thông tin mới nhất liên quan đến vụ xả súng tại Moscow.
Sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin được kính chào tạm biệt.